Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh thành miền Bắc đang trong những ngày thời tiết đặc trưng của mùa thu.
Trời nắng mạnh vào lúc trưa chiều, còn về đêm và sáng tiết trời mát mẻ và dễ chịu.
Cụ thể, nhiệt độ thấp nhất đêm nay giao động ở mức là 24 hai mươi bảy độ, vùng núi cao có nơi thấp hơn.
Trời xe xe lạnh, đến trưa chiều mai thì nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên mức là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng xảy ra cục bộ, dự báo phải từ ngày mùng 9 khi mưa xuất hiện rải rác thì nền nhiệt độ mới giảm nhẹ vào lúc trưa chiều.
Trong khi đó với các tỉnh Trung Bộ, thời tiết có sự khác biệt giữa các tỉnh thành.
Khu vực Bắc Trung Bộ có mưa nắng gián đoạn nên nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là 30 đến 33 độ.
Còn khu vực từ Hà Tĩnh đến Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa trên diện rộng, có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại khu vực trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các khu vực vùng núi.
Tương tự tại phía Nam, bao gồm cả Tây Nguyên và Nam Bộ, chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên mưa rông diễn ra trên diện rộng, tập trung vào thời điểm chiều tối.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, người dân cần đề phòng với tố lốc trong cơn rông.
Trưa chiều thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ duy trì ổn định ở Tây Nguyên đạt trong khoảng là 27 đến 30 độ, còn tại Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, toàn khu vực Biển Đông bao gồm cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8. Tàu thuyền hoạt động cần chú ý để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.